Đồng Hới đang tàng trữ hơn 5.000 viên ma túy tổng hợp dạng thuốc lắc có trọng lượng hơn 2 kg. Vào lúc 14 h 5 phút ngày 14 tháng 2, lực lượng công an đã bắt quả tang Nguyễn Hùng Anh khi đối tượng nhận từ xe ô tô giao hàng 5.000 viên ma túy tổng hợp dạng thuốc lắc.
Với trọng lượng là hơn 2 kg, được ngụy trang cất dấu tinh vi trong các túi ni lông, hộp nhựa chứa bánh kẹo, mỹ phẩm.
Hùng Anh là đối tượng có liên quan trong đường dây mua bán tàng trữ trái phép chất ma túy số lượng lớn, hoạt động liên tỉnh.
Vừa bị phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an tỉnh Quảng Bình triệt xóa.
Vào cuối tháng 1 năm 2024, bắt giữ ba đối tượng với hơn 10 kg ma túy tổng hợp.
Sáng nay, lực lượng cảnh sát trật tự thuộc phòng cảnh sát quản lý hành chính về trật tự xã hội công an tỉnh Vĩnh Long.
Phối hợp với công an huyện Vũng Liêm bắt quả tang một điểm đánh bạc dưới hình thức đá gà ăn thua bằng tiền.
Từ tin báo của quần chúng nhân dân, lực lượng công an đã nhanh chóng đến kiểm tra bắt quả tang nhiều đối tượng.
Tham gia đá gà ăn thua bằng tiền.
Tại khu đất chống thuộc ấp Chợ Mới, xã Trung Chánh, huyện Vũng Liêm. Tổ công tác đã tạm giữ 9 người có liên quan và tăng vật, phương tiện gồm 3 con gà, 2 cặp cựa sắt.
Cuộn băng keo đã qua sử dụng, 6 điện thoại di động, hơn 20 triệu đồng.
Vụ việc được bàn giao cho công an xã Trung Chánh, huyện Vũng Liêm tiếp tục làm rõ, xử lý theo quy định của pháp luật.
Công an quận Gò Vấp, thành phố Hồ Chí Minh đã ra lệnh bắt giữ người trong trường hợp khẩn cấp với Nguyễn Mạnh Nghĩa.
Trú tại huyện Hóc Môn về hành vi cướp giật tài sản và Trần Hữu Hạnh về hành vi tiêu thụ tài sản do người khác phạm tội mà có.
Trước đó vào trưa ngày 13 tháng 2, người đàn ông quốc tịch Armenia đang sử dụng điện thoại khi đi bộ bên lề đường Quang Trung.
Phường 10 quận Gò Vấp, thành phố Hồ Chí Minh thì Nghĩa đi xe máy áp sát giật lấy điện thoại rồi tẩu thoát.
Đến 7 h 30 phút ngày 14 tháng 2, lực lượng công an đã đưa hai đối tượng về trụ sở công an làm việc.
Tại đây, Nghĩa khai nhận sau khi cướp được điện thoại thì đưa cho Hạnh.
Nhờ đi bán. Hạnh biết rõ điện thoại Nghĩa đưa là tài sản do phạm tội mà có nhưng vẫn đồng ý bán giúp.
Sáng ngày 15 tháng 2, cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Gò Vấp đã thực hiện thủ tục trao trả tài sản cho người đàn ông quốc tịch Armenia.
Hôm nay ngày mùng 6 Tết, lễ hội Chùa Hương chính thức khai hội đã thu hút rất nhiều lượt người đổ về với xã Hương Sơn, huyện Mỹ Đức.
Lực lượng công an đã sẵn sàng để đảm bảo an toàn cao nhất cho du khách tới du xuân tại chùa Hương.
Theo ban quản lý di tích, từ ngày 30 tháng Chạp năm Quý Mão đến mùng 2 Tết thì đã có khoảng 2 vạn người đến chùa Hương, huyện Mỹ Đức để chiêm bái.
Vì vậy, ngay từ sáng sớm nay thì Công an huyện Mỹ Đức đã triển khai 100% lực lượng ứng trực 3 chốt chặn và 7 chốt lẻ để đảm bảo an ninh trật tự, phục vụ người dân xung quanh khu vực Hương Sơn.
Điều này đã khiến nhiều người cảm nhận được sự khác biệt khi đến với lễ hội Chùa Hương năm nay.
Chủ đề năm nay là lễ hội Chùa Hương an toàn văn minh.
Thân thiện diễn ra từ ngày 11 tháng 2 đến hết ngày 11 tháng 5 năm 2024, tức từ ngày 2 tháng Giêng đến hết ngày 4 tháng 4 năm Giáp Thìn.
Hứa hẹn sẽ để lại nhiều ấn tượng tốt đẹp đối với du khách.
Bộ đội biên phòng tỉnh Bình Thuận cho biết tại khu vực neo đậu tàu cá thuộc bãi trước phường Mũi Né, thành phố Phan Thiết, tỉnh Bình Thuận.
Đã xảy ra vụ hỏa hoạn làm cháy hoàn toàn một tàu cá đang neo đậu, không có thiệt hại về người.
Hiện Bộ đội Biên phòng tỉnh đang phối hợp cùng các lực lượng và chính quyền địa phương triển khai các phương án đề phòng sự cố ô nhiễm dầu có thể xảy ra.
Trước đó, tàu cá BV 90981 TS do ông Trần Ngọc Hữu, trú tại huyện Đất Đỏ, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu làm thuyền trưởng, đang neo đậu thì bất ngờ bốc cháy.
Tiếp nhận vụ việc, đồn biên phòng Mũi Né, Bộ đội Biên phòng tỉnh Bình Thuận đã nhanh chóng triển khai lực lượng, phối hợp cùng ngư dân tiến hành dập lửa. Đúng Ông lấy cho mình cái gì đúng là
Tuy nhiên gió lớn, ngọn lửa bùng phát dữ dội, trong khi đó tàu cá neo đậu cách bờ khoảng 1 hải lý nên việc tiếp cận và triển khai phương án dập lửa không thành công.
Hậu quả tàu cá BV 90981 TS bị cháy hoàn toàn và chìm, ước tính thiệt hại khoảng 3,6 tỷ đồng, không có thiệt hại về người.
Được biết, tại thời điểm diễn ra vụ cháy, trên tàu cá BV 90981 TS có khoảng 7.000 đến 8.000 lít dầu.
Thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc bản tin nhanh của truyền hình Công an Nhân dân. Cảm ơn sự quan tâm.